Xin chào quý vị và các bạn đã theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh Sức khỏe đời sống.
Ngoài đưa thông tin về sức khỏe, chúng tôi còn gửi tới quý vị những thông tin mới nhất liên quan tới thời tiết, xã hội, dân sinh.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn, không khí lạnh đang tăng cường mạnh.
Miền Bắc chuẩn bị đón một đợt rét mới, vùng núi có nơi rét đậm, khả năng xuất hiện sương muối.
Do ảnh hưởng không khí lạnh, Hà Nội cũng có nền nhiệt độ thấp nhất phổ biến khoảng 13 mười năm độ.
Từ đêm ngày 1 tháng 12, nhiệt độ liên tục giảm còn 11 đến 13 độ.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, không khí lạnh cường độ mạnh từ ngày 30 tháng 11 bắt đầu ảnh hưởng đến khu vực Đông Bắc Bắc Bộ.
Trong trưa và chiều nay, không khí lạnh bắt đầu ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Bộ, sau đó ảnh hưởng đến Bắc và Trung Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với trường phân kỳ trên cao, nên trong 4 đến 6 ngày tới, các tỉnh Bắc Bộ duy trì trạng thái đêm không mưa, ngày nắng, sáng sớm có sương mù.
Dự báo từ đêm ngày 1 tháng 12, nền nhiệt độ thấp nhất ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ giảm mạnh, phổ biến 11 đến 14 độ C, vùng núi từ 7 đến 10 độ C, vùng núi cao dưới 5 độ C.
Thời tiết khu vực vùng núi Bắc Bộ có nơi rét đậm, rét hại, vùng núi cao có khả năng xuất hiện sương muối.
do ảnh hưởng của không khí lạnh
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, thời tiết Hà Nội trong 4 đến 6 ngày tới duy trì trạng thái thời tiết đêm không mưa, ngày nắng, sáng sớm có sương mù.
Dự báo từ đêm nay 30 tháng 11, nên nhiệt độ thấp nhất tại Hà Nội giảm xuống 13 đến 15 độ C. Từ đêm ngày 1 tháng 12, nên nhiệt độ thấp nhất tiếp tục giảm thêm và phổ biến từ 11 đến 13 độ C, trời rét đậm.
Từ sáng ngày 30 tháng 11, trong đất liền, gió Đông Bắc mạnh dần lên cấp 3, vùng ven biển cấp 4, cấp 5.
Vịnh Bắc Bộ, gió Đông Bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi và khu vực giữa Biển Đông, gió Đông Bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có gió Đông Bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Từ đêm ngày 30 tháng 11, vùng biển từ Bình Định đến Cà Mau, gió Đông Bắc mạnh dần lên cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Cấp độ rủi ro thiên tai do gió mạnh trên biển cấp 2.
Các chuyên gia khuyến cáo người dân cần đề phòng khi thời tiết thay đổi, rét đậm xảy ra.
Ngư dân cùng các tàu thuyền đang hoạt động trong vùng nguy hiểm, đề phòng thực hiện các biện pháp cần thiết đảm bảo an toàn về tính mạng và tài sản.
Do không khí lạnh tăng cường nên những ngày tới, miền Bắc đón đợt rét đậm, miền Trung nhiệt độ cũng giảm, nhiều nơi có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và dông.
Cùng với đó, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, cục bộ cũng có mưa rải rác, vài nơi mưa rào và dông.
Mời quý vị theo dõi dự báo thời tiết chi tiết các khu vực trong những ngày tới ngay sau đây.
Phía Tây Bắc Bộ, từ ngày 30 tháng 11 đến ngày 9 tháng 12, đêm không mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ rải rác, ngày nắng, đêm và sáng trời rét, có nơi rét đậm.
Riêng thời kỳ từ khoảng đêm ngày 30 tháng 11 đến ngày 7 tháng 12, trời rét, có nơi rét đậm với nhiệt độ thấp nhất có xu hướng giảm thêm.
Phía Đông Bắc Bộ, từ ngày 30 tháng 11 đến ngày 9 tháng 12, đêm không mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ rải rác, ngày nắng, đêm và sáng trời rét, có nơi rét đậm.
Riêng thời kỳ từ khoảng đêm ngày 30 tháng 11 đến ngày 7 tháng 12, trời rét, vùng núi có nơi rét đậm với nhiệt độ thấp nhất có xu hướng giảm thêm.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế từ ngày 30 tháng 11.
Phía Bắc có mưa vài nơi, sáng sớm có nơi có sương mù, trưa chiều trời nắng.
Phía Nam có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có dông. Riêng Thừa Thiên Huế có mưa vừa, mưa to.
Từ đêm ngày 30 tháng 11 có mưa, mưa rào rải rác, phía Bắc đêm và sáng sớm trời rét, phía Nam trời lạnh.
Từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 9 tháng 12, có mưa vài nơi, riêng thời kỳ ngày mùng 4 đến mùng 6 tháng 12, phía Nam có mưa rào và dông rải rác, đêm và sáng trời rét.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận từ ngày 30 tháng 11 có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Từ đêm ngày 30 tháng 11 có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to, phía Bắc trời lạnh.
Từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 9 tháng 12 có mưa rào và dông vài nơi, riêng ngày mùng 4 đến ngày mùng 6 tháng 12, phía Bắc có mưa rào và dông rải rác, phía Bắc trời lạnh.
Tây Nguyên, từ ngày 30 tháng 11 có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Từ đêm ngày 30 tháng 11 có mưa rào và rông rải rác.
Từ ngày 1 đến ngày 9 tháng 12 có mưa rào và dông vài nơi.
Khu vực Nam Bộ.
Từ ngày 30 tháng 11 có mưa rào và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to, mưa tập trung vào chiều và tối.
Từ ngày 1 đến ngày 9 tháng 12 có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng miền Tây ngày 1 tháng 12 có mưa rào và dông rải rác.
Khu vực Hà Nội.
Từ ngày 30 tháng 11 đến ngày 9 tháng 12, đêm không mưa.
Sáng sớm có sương mù nhẹ, ngày trời nắng.
Đêm và sáng trời rét, có nơi rét đậm.
Riêng thời kỳ từ khoảng đêm 30 tháng 11 đến mùng 7 tháng 12.
Trời rét với nhiệt độ thấp nhất có xu hướng giảm thêm.
Thưa quý vị, thời tiết trở lạnh là môi trường rất lý tưởng.
Cho sự phát triển của virus, vi khuẩn, đặc biệt là các virus về đường hô hấp.
Đặc biệt trong giai đoạn hiện nay còn có virus corona.
Mới đây nhất, có sự xuất hiện của biến thể Omicron có nguồn gốc từ Nam Phi.
Vì vậy, khi thời tiết trở lạnh, quý vị cần đặc biệt quan tâm.
Tới các bệnh hô hấp, tìm hiểu kỹ hơn về các biện pháp phòng tránh.
Để đảm bảo sức khỏe. Các biện pháp phòng tránh đó như thế nào?
Mời quý vị cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Khi thời tiết thay đổi chuyển từ nóng sang lạnh hoặc có sự thay đổi đột ngột.
Bạn phải luôn giữ cơ thể ấm, đặc biệt là ở vùng cổ, ngực, lưng, bàn chân.
Những người có bệnh xoang mãn tính cần giữ vùng mũi kỹ.
Như đeo khẩu trang khi ra ngoài trời lạnh, tránh sự thay đổi nhiệt độ đột ngột trong phòng.
Nơi ở phải đảm bảo sự thông thoáng, lưu thông không khí.
Vì khi không khí bị tù túng mà mỗi người sống lâu trong đó.
Dễ bị nhiễm khuẩn và dễ bị viêm đường hô hấp.
Những nơi mùa lạnh có dùng những biện pháp sưởi ấm bằng than.
Cũng không nên đóng kín cửa vì dễ bị ngộ độc khí co.
Gây nên những bệnh lý hô hấp nghiêm trọng.
Tuyệt đối không tiếp xúc với yếu tố nguy cơ gây các bệnh đường hô hấp.
Đó là sử dụng các loại rượu bia, thuốc lá, thức uống có cồn.
Hoặc những nơi có khói bụi nhiều như bếp than tổ ong.
Không nuôi chó mèo trong nhà, đặc biệt là với những người bị hen.
Càng không nên nuôi chó mèo hoặc sử dụng các thảm len trong nhà.
Đảm bảo sự thông thoáng sạch sẽ nơi ở và thường xuyên vệ sinh hàng ngày.
Để không khí lưu thông tốt.
Chế độ ăn uống phải đảm bảo đầy đủ các nhóm chất bột, đường, đạm và nhiều loại vitamin.
Các thức ăn tốt với hệ hô hấp là những loại đạm từ trứng, sữa, cá.
Rau xanh như bông cải xanh, củ quả cam, táo.
Khẩu phần ăn phải đảm bảo cung cấp đầy đủ đường, đạm, vitamin.
Gọi là những chất tăng cường miễn dịch cũng như các yếu tố vi lượng.
Giúp cho cơ thể có thể chống đỡ bệnh tật.
Thường xuyên luyện tập thể dục thể thao, giữ cho cơ thể khỏe mạnh, sạch sẽ, vệ sinh răng miệng.
Khi có các bệnh lý về mũi họng cần phải được thăm khám, điều trị triệt để.
Tránh những biến chứng xuống đường hô hấp dưới.
Để tránh các bệnh hô hấp như viêm phổi hay những đợt cấp của bệnh phổi mãn tính.
Đợt cấp của hen phế quản cần phải tiêm vaccine phòng cúm.
Ở Việt Nam, hai đỉnh điểm của cúm vào đợt tháng 3 tháng 4 và tháng 9 tháng 10.
Người lớn, trẻ em nên tiêm vaccine phòng cúm hàng năm vào đầu mùa thu và đầu mùa xuân.
Thường là trước đỉnh điểm của cúm vài tuần hoặc một tháng.
Người lớn trẻ nhỏ nên tiêm vaccine phòng phế cầu.
Đặc biệt với người trên 65 tuổi, người có bệnh mãn tính như hen phế quản, giãn phế quản.
Hiện tại chỉ cần tiêm vaccine phòng phế cầu một lần trong đời.
Tiêm các loại vaccine khác trong khuyến cáo, vaccine COVID-19 giúp phòng virus cúm, phế cầu hay virus SARS-CoV-2.
Hạn chế khởi phát các đợt cấp của bệnh mãn tính.
Những người có bệnh mãn tính phải duy trì điều trị thường xuyên theo hướng dẫn của bác sĩ.
Đặc biệt là người bị hen phế quản, bệnh hen, tắc nghẽn phổi mãn tính.
Những ngày này, khi được điều trị, thường nghĩ đã khỏi bệnh nên tự ý bỏ thuốc.
Điều này sẽ làm khởi phát những đợt cấp và đợt cấp này thường nặng, buộc phải nhập viện.
Có những đợt cấp đe dọa tính mạng.
Sau đó phải duy trì thuốc điều trị do bác sĩ hô hấp đã kê đơn, đồng thời tái khám thường xuyên.
Bệnh nhân đừng vì tâm lý sợ COVID-19 như hiện tại mà đến tái khám muộn.
Sẽ dẫn đến nguy cơ làm cho bệnh nặng lên, khó khăn hơn trong việc điều trị.
Ngoài ra, bạn có thể gọi điện cho bác sĩ điều trị của mình khi có những dấu hiệu hô hấp bất thường.
Nếu có thể, bạn nên đến khám bệnh viện để tránh những biến chứng về lâu dài.
Không khí lạnh tăng cường khiến miền Bắc rét đậm nhiều ngày.
Quý vị hãy chuẩn bị các biện pháp.
Để phòng tránh các bệnh hô hấp hay gặp vào thời tiết lạnh.
Giữ ấm cơ thể để đảm bảo sức khỏe.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Còn bây giờ, xin chào và gặp lại.